các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên quan đến vụ việc làm giả và nâng khống giá kit test nhanh của công ty Việt Á.
Thì mới đây các cơ quan chức năng đã cung cấp thêm thông tin quan trọng về vụ việc.
Và đang được mở rộng điều tra làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan, từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2021.
Công ty Việt Á đã nhập khẩu mặt hàng thành phẩm là que thử test nhanh.
Xét nghiệm định tính kháng nguyên virus sars cov hai.
Chủng loại novel coronavirus.
Mới 100% được công ty nhập khẩu từ Trung Quốc là 3 triệu test.
Giá khai báo là 0,955 usd một test, khoảng 21,56 nghìn đồng một test.
Tổng trị giá là 64,68 tỷ đồng.
Hiện nay, Tổng cục Hải quan đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để xác minh điều tra 7 công ty có liên quan đến công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Bao gồm công ty cổ phần xuất nhập khẩu kỹ thuật Technimax.
Công ty cổ phần vật tư khoa học Biomedic.
Công ty cổ phần kỹ thuật.
Và Sinh học ứng dụng Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị khoa học Lan Oanh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Việt Hoàng Long.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị khoa học sinh hóa Vina.
Công ty cổ phần công nghệ TBR.
Vâng, chỉ còn hơn 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Thời điểm này thì tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Âu thuyền và cảng cá lớn nhất khu vực miền Trung.
Đã tấp nập tàu cá ra vào bờ để bốc rỡ hải sản.
Để kịp chuẩn bị cho chuyến đánh bắt cuối cùng trong năm.
Trở về bờ sau chuyến đánh bắt kéo dài 10 ngày, tàu cá này thu về 7 tấn hải sản.
Trừ chi phí, mỗi anh em bạn thuyền có khoảng 5 triệu đồng.
Từ nay đến Tết, tàu cá sẽ còn thêm một chuyến ra khơi.
Với khoản tiền có được, dù không quá dư giả.
Nhưng ngư dân có đủ chi phí để lo Tết cho gia đình.
Niềm vui hiện hiện trong không khí lao động khẩn trương.
Bây giờ dịch giỏ sao mà dài thì nó cũng ổn định.
Nó cũng cứu vãn tình thế gia đình thôi chứ.
Từ đây thì Tết đi chợ 10 ngày nữa.
Về nghỉ Tết, ăn Tết xong rồi mùng 10 là đi tiếp tục.
Thời gian qua, bình quân mỗi ngày.
Âu thuyền và cảng cá Thọ Quang có khoảng 50 đến 60 tàu cập bờ.
Với tổng sản lượng khoảng 100 tấn một ngày.
So với mọi năm, giá cả thời điểm này thấp hơn từ 50.000 đến 70.000 đồng một ký.
Nguyên nhân chủ yếu do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Khiến việc lưu thông vận chuyển.
Cũng như tiêu thụ hải sản khó khăn hơn.
Ngư dân kỳ vọng sau những chuyến biển cuối cùng của năm.
Bước sang năm Nhâm Dần 2024.
Mọi việc sẽ thuận lợi hơn.
Để bà con có thêm động lực vươn khơi bám biển.
Nhờ các cấp chính quyền là nghiên cứu dầu mỡ đồ lại.
Dầu cao quá mà thu hoạch không được nhiều.
Một năm đánh bắt, mong muốn và những kỳ vọng.
Niềm vui và cả những trăn trở.
Với người dân, những chuyến tàu cuối cùng trong năm.
Luôn thật nhiều cảm xúc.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
Theo nguồn tin từ các trang trại doanh nghiệp chăn nuôi.
Sức mua tăng hơn đã khiến giá lợn hơi khởi sắc lạc quan trong 2 ngày qua.
Giá lợn tăng cao nhất tại các tỉnh miền Bắc như Hưng Yên, Hà Nội, Bắc Giang, Tuyên Quang.
Áp sát mức 60.000 đồng một kg.
Giá thấp nhất trên cả nước đã vượt mốc 50.000 đồng một kg.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tuy nhiên, dạo qua những tuyến phố chuyên bày bán các sản phẩm trang trí như cành đào.
Bao lì xì Tết, hoa lụa, đèn lồng.
Trên phố Hàng Mã, Hàng Lược, Chả Cá, Lương Văn Can.
Người mua sắm thưa thớt, ít sôi động, vắng hơn những năm trước mặc dù Tết đã cận kề.
Những ngày này, tại khu vực nút giao đường Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm.
Nhiều gian hàng bán đồ gỗ thủ công mỹ nghệ đẩy mạnh kinh doanh mặt hàng tượng hổ bằng gỗ.
Do được nhiều khách hàng hỏi mua, giá giao động từ 15 triệu đến 150 triệu đồng.
Theo báo cáo của Tổng cục Hải quan, nửa đầu tháng 1 năm 2022, cả nước nhập khẩu 2.317 ô tô nguyên chiếc các loại.
Với tổng kim ngạch 68,4 triệu đô la Mỹ, trong đó nhiều nhất là ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống với 2.035 xe, kim ngạch 50,43 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, so với nửa cuối tháng 12 năm 2021, lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu giảm mạnh chỉ bằng 37,3% về lượng, tương đương giảm 3.888 xe.
Theo Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đề án trồng 1 tỷ cây xanh.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm của thủ tướng chính phủ được thuê duyệt trong tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một mục tiêu đến hết năm hai nghìn hai mươi năm

Không khó để tìm những chợ thuốc trên không gian mạng như thế này.
Đủ các loại thuốc điều trị COVID-19, trong đó có mặt hàng hot nhất là Monupiravir, được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng.
Molnupiravir này thì cũng em thấy cũng có rất nhiều loại ấy. Thì thuốc của anh là xuất xứ như nào anh? Cái này của em là hàng nội địa, xách tay thì ấn về, có ma vạch chế định đầy đủ, nguồn gốc rõ ràng. À, thế giá thì bao nhiêu một hộp ạ? Giá bây giờ bọn em đang bán lẻ là 1,3 triệu một hộp. Hướng dẫn sử dụng như nào anh?
Không chỉ giao bán với giá cao.
Những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để tránh bị kiểm tra, phát hiện từ cơ quan chức năng.
Bạn bán thuốc điều trị COVID-19 là giá như nào bạn nhỉ?
Bên bạn có số lượng lớn không?
Nhưng mà cái hàng này là thuốc xách tay hay là như thế nào bạn?
Dạ đúng rồi, đúng rồi chị.
nó là tân khác nhau á chị chứ một tân thì nó không có nhiều loại được đâu
Chị chứ một tên thì đâu có nhiều loại được đâu. À. Chị nhắn tin vô Zalo đi, em gửi cho chị coi.
Tạo qua các trang mạng, nhiều địa chỉ còn giới thiệu các loại thuốc.
Kháng virus dạng viên và dạng siro dùng được cho trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các loại thuốc uống để ức chế virus cho đến nay vẫn chưa có kết quả rõ ràng.
Và bản thân các nghiên cứu còn mâu thuẫn với nhau.
Người dân mà tự mua và tự uống không theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì nó sẽ xảy ra các tình huống.
Thứ nhất là người ta sẽ uống khi chưa cần thiết.
Ví dụ như là có một số người nghĩ rằng bình thường mỗi ngày uống một viên.
Thì sẽ phòng là không bị lây nhiễm.
Cái điều đấy thì nó gần như là nó chưa có nghiên cứu nào chứng minh được.
Các cái thuốc có cái tác dụng như vậy.
Thứ hai là dùng không đúng cái chỉ định.
Thì đôi khi bất cứ một cái thuốc nào thì nó đều có những cái tác dụng tốt.
Mà mình mong muốn, nhưng nó cũng có những tác dụng phụ mà mình không mong muốn.
Thế nếu như chúng ta mà chỉ định không đúng.
Thì đôi khi cái tác dụng không mong muốn ấy.
Nó còn lớn hơn cả cái tác dụng mình mong muốn.
Tức là gì, tác hại của nó gây ra còn lớn hơn ích lợi của nó đem lại.
Thế cho nên luôn luôn khi mà chỉ định thuốc.
Thì người thầy thuốc phải cân nhắc xem cái ích lợi của cái thuốc ấy đem lại.
Nó phải vượt trội so với nguy cơ của thuốc ấy gây ra.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị covid mười chín.
Thì một số thuốc đã có tác dụng nghiên cứu rất lớn.
Chứng minh là hiệu quả rất tốt.
Nhưng được sử dụng trong giai đoạn điều trị nặng về sau.
Như corticoid, kháng đông, phục hồi.
Còn các loại thuốc để ức chế virus dùng trong giai đoạn sớm.
Cho đến nay, hiệu quả chắc chắn chỉ có kháng thể đơn dòng.
Thế nhưng, bắt buộc phải tiêm truyền tại bệnh viện.
Chứ không tiêm truyền tại nhà.
Vì rằng các nghiên cứu nó còn rất nhỏ.
Cho nên người ta vẫn phải đợi các nghiên cứu lớn hơn.
Và vì vậy cho nên các thuốc ấy.
Hầu hết các nước đều phê duyệt.
Ở dạng phê duyệt có điều kiện.
Hoặc là phê duyệt khẩn cấp.
Tức là dùng thử.
Theo tôi được biết là một số thuốc.
Đã từng được nhiều nước.
Phê duyệt dùng thử.
Sau đó thì họ lại rút.
Họ không cho dùng nữa.
Bởi vì những nghiên cứu sơ bộ của họ.
Cho thấy là nó không đạt được.
Cái kỳ vọng như mong muốn.
Thế cho nên là cho đến bây giờ.
Các loại thuốc mà dùng thử nghiệm như vậy.
Thì đều vẫn được.
Ngành y tế kiểm soát.
Chứ không chưa được cấp phép.
Để mà lưu hành tự do.
Ngoài cộng đồng để cho người dân tự mua.
Đồng thời, các chuyên gia y tế.
Cũng đưa ra lời khuyên.
Về nhóm các thuốc không nên dự phòng.
Không nên tự điều trị.
Đó là thuốc kháng sinh.
Mọi chỉ định điều trị của bác sĩ.
Cần cá thể hóa và phù hợp với từng bệnh nhân.
Nên người dân hết sức lưu ý.
Không tự tiện mua và dùng thuốc.
Sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Quý vị thân mến.
Hoa thủy tiên là thú chơi tao nhã của người Việt xưa.
Bởi hoa thủy tiên không rẻ.
Và phải biết cách cắt gọt.
Cũng như là dưỡng tạo dáng.
Thì mới ra được một bát hoa thủy tiên ưng ý.
Và những năm gần đây thì thú chơi.
Tự tay gọt củ, chăm sóc.
Để có một bát hoa.
Đẹp đúng độ xuân về.
Dần được gây dựng lại.
Và thay vì mua sẵn ngoài chợ hoa Tết.
Thì nhiều người đã mua củ thủy tiên về.
Tự chuẩn bị cho mình một chậu hoa Tết.
Với hy vọng may mắn cho năm mới.
Mời quý vị và các bạn cùng tham khảo.
Cách gọt tỉa củ hoa thủy tiên chơi Tết.
Trong phóng sự ngay sau đây.
Theo quan niệm dân gian.
Hoa thủy tiên mang đến nguồn sinh khí an lành.
Và tượng trưng cho sự may mắn.
Nếu thủy tiên nở đúng thời khắc giao thừa.
Thì năm đó gia chủ sẽ gặp nhiều may mắn.
Thưa quý vị, những năm gần đây.
Thay vì chọn mua những bình hoa thủy tiên.
Có sẵn tại chợ hoa Tết.
Thì nhiều người đã tìm đến các lớp học tỉa hoa nghệ thuật.
Để tự tạo cho mình những bình thủy tiên.
Đẹp, có ý nghĩa.
Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Làm thế nào để có một bình hoa thủy tiên đẹp?
Cùng với anh Nguyễn Ngọc Nghĩa.
Một người có kinh nghiệm nhiều năm tỉa hoa nghệ thuật.
Thưa anh, thế nào là một bình hoa thủy tiên đẹp ạ?
Nó sẽ có bao gồm nhiều yếu tố.
Thì một người chơi thủy tiên.
Sẽ chơi năm thứ của Thủy Tiên.
Hoa thì làm sao.
Một bông hoa căng to tròn.
Và nở cùng nhau được càng nhiều càng tốt.
Thứ hai là lá.
Lá như những cái lớp sóng uốn lượn.
Ở trên cái bát thủy tiên.
Thứ tư là dễ.
Dài và trắng muốt.
Thực ra là thế và cái dáng của nó.
Đấy, khi mà bình thủy tiên đẹp.
Sẽ hội đủ năm cái yếu tố đấy.
Vâng, để tạo ra được một bát hoa thủy tiên đẹp.
Thì cần có những yếu tố gì ạ?
Một củ thủy tiên đẹp thì.
Bạch cổ thủy tiên ít nhất.
Được trồng khoảng 3 năm tuổi như cái củ này.
Một củ cân đối.
Giá của bên ngoài.
Nó màu cánh gián.
Chứng tỏ là một củ thủy tiên nó già.
Các cái nhánh phụ.
Vâng, vậy giá cả của một bình hoa thủy tiên.
Có sẵn cũng như là.
Giá của một củ thô thì sẽ như thế nào ạ?
Với củ thô thì.
Có giá từ khoảng.
Với những cùn nhỏ.
Và những cái củ mà.
Chúng tôi thường gọi.
Và chọn cho những dịp Tết.
Thì có giá khoảng hơn 100.000.
Thì mới phù hợp với những tiêu chí mà.
Tôi đã nói ở trên.
Còn với những bát hoa gọt tỉa thành phẩm.
Như những bát ở đây.
Thì nếu mà vào dịp Tết mà bát hoa nở vào 30 Tết.
Sẽ có giá từ khoảng.
1 triệu đến 1,2 triệu một bát.
Hy vọng với những chia sẻ vừa rồi của chúng tôi.
Thì quý vị đã biết cách làm thế nào.
Để tự tạo cho mình một bát hoa thủy tiên đẹp.
Và ý nghĩa đón năm mới.